Trong hơn một năm qua, Lai Châu đã tích cực triển khai nghị quyết số 19 của Đảng về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập, đạt được những kết quả bước đầu quan trọng.
Trong đó, huyện Tân Uyên nổi lên là điển hình đi đầu trong việc sáp nhập các đơn vị trường học.
Tinh giản biên chế, bảo đảm chất lượng và hiệu quả hoạt động dạy và học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Năm học 2017-2018, xã Trung Đồng cũng như.
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân
Bộ quản lý sau khi sáp nhập các đơn vị trường học được sắp xếp đảm bảo tiêu chí, số lượng và chất lượng, yên tâm công tác cống hiến cho ngành giáo dục. Đối với một đơn vị trường mới sáp nhập mà với đội ngũ cán bộ giáo viên, nhân viên đông thì bản thân mình cũng phải là một người gương mẫu đi đầu trong mọi công việc.
Và luôn luôn tạo cái sự đoàn kết trong đơn vị trường để anh em mình thấy là mình luôn luôn là những cái tấm gương, gương mẫu.
Để cho tất cả mọi người cùng học tập và noi theo để phấn đấu vì cái mục tiêu chung.
Trong công tác chỉ đạo của ban giám hiệu thì chúng tôi mục tiêu là phải luôn luôn đoàn kết, thống nhất.

Ngay trong ban giám hiệu là cái việc mà nhận thức về các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước là phải được đầy đủ và thông suốt.
Để đảm bảo cho công tác chỉ đạo được tốt hơn, từ đó mới có thể nâng cao được cái chất lượng dạy học.
Trong năm học 2018-2019, huyện Tân Uyên đã thu gọn mạnh mẽ đầu mối các đơn vị trường học.
Theo lộ trình và kế hoạch, đến năm 2030, huyện Tân Uyên đã vượt 9 đơn vị trường học và về đích sớm hơn 10 năm so với mục tiêu đề ra.
Từ 49 đơn vị trường năm 2015 giảm xuống chỉ còn 32 đơn vị trường năm 2018, giảm 21 cán bộ quản lý, 10 hiệu trưởng.
Đây là tiền đề thuận lợi để sắp xếp cơ cấu lại hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác dạy và học.
Điều chỉnh lại các dự án đầu tư xây dựng cơ bản gắn với lộ trình xây dựng các xã, huyện đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020.
Chúng tôi cũng tham mưu cho huyện là bây giờ mà đánh giá trên cơ sở đề xuất của phòng thì nó mang tính chủ quan.
Chúng tôi tham mưu cho huyện là ban hành một cái bộ tiêu chí.
Đến thời điểm này là tất cả các đồng chí mà đủ điều kiện làm hiệu trưởng thì cũng đã rất xứng đáng theo các cái tiêu chí.
Còn những đồng chí không đủ điều kiện thì cũng đã rất là vui vẻ xuống làm phó hiệu trưởng hoặc xuống làm giáo viên.
Ban chỉ đạo tỉnh ủy về thực hiện nghị quyết 18 19 đã có chỉ đạo tại cái báo cáo số 02.
Thực hiện là việc sắp xếp theo cái hướng là mỗi xã hình thành một trường đối với một cấp học.
Thời điểm bây giờ.
Là Tân Uyên đã thực hiện hoàn thành cái việc sắp xếp gọn trong cái năm học 2018 2019 đối với các đơn vị trường học trên toàn địa bàn.
Nhờ làm tốt bộ tiêu chí chấm điểm, lựa chọn cán bộ quản lý sau khi sáp nhập phù hợp với thực tiễn.
Đảm bảo tính công bằng dân chủ mà Tân Uyên thực sự trở thành đơn vị dẫn đầu tỉnh Lai Châu.
Trong thực hiện nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Của các đơn vị sự nghiệp công lập.